Nhân dịp kỷ niệm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, hôm nay Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Long An đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm.
Năm chiến thắng trận Mộc Hóa từ năm 1948 đến năm 2000.
Tham dự lễ kỷ niệm có nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, các mẹ Việt Nam anh hùng.
Các đồng chí lão thành cách mạng và đông đảo các tầng lớp nhân dân huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An.
Cách đây 70 năm, chiến thắng trận Mộc Hóa 18 tháng 8 năm 1948, bản anh hùng ca của Nam Bộ Thành Đồng.
Đi trước về sau, đi vào lịch sử như một trong những điểm son trói lọi nhất trên con đường đấu tranh giải phóng dân tộc.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cho rằng.
cùng với chiến thắng việt bắc thu đông năm một nghìn chín trăm bốn mươi bảy
Chiến dịch biên giới 1950.
Chiến thắng Mộc Hóa đã làm nô nức lòng quân dân cả nước.
Làm nguồn động viên to lớn, cổ vũ quân dân hai miền Nam Bắc cùng nhau đoàn kết.
Tiếp tục vững bước tiến lên, tiếp tục giành nhiều thắng lợi vẻ vang.
Góp phần vào đại thắng mùa xuân năm 1975, thống nhất nước nhà.
Phát huy truyền thống tốt đẹp đó, từ sau năm 1975.
Đảng bộ và nhân dân Long An đã ra sức khắc phục mọi khó khăn.
Chủ động sáng tạo, đạt được nhiều thành tựu quan trọng về kinh tế, chính trị, xã hội.